Có con nhỏ lo lắng suốt những ngày qua, các nhà nghiên cứu tại Mỹ đang tiếp tục truy tìm nguyên nhân của ca bệnh và trả lời câu hỏi.
Tại sao các ca viêm gan cấp diễn ra nhanh chóng và khó kiểm soát tới vậy?
Phần lớn các ca mắc và tử vong vì viêm gan bí ẩn dưới 5 tuổi và vì chưa được tiêm vaccine COVID-19.
Tính đến tối ngày 12 tháng 5, Tổ chức Y tế Thế giới đã ghi nhận 348 ca mắc tại 20 nước trên thế giới.
WHO cũng lưu ý còn 70 ca nghi nhiễm ở 13 quốc gia và vùng lãnh thổ khác đang chờ kết quả xét nghiệm.
Hiện đa phần các ca bệnh nhi này tập trung ở Vương quốc Anh với 160 ca.
Nhìn trên bản đồ thì hầu hết ca bệnh được ghi nhận ở châu Âu.
Tuy nhiên, ở Đông Nam Á, Singapore và Indonesia đã ghi nhận những trường hợp mắc đầu tiên.
Trong đó Indonesia xác định có tới
Bệnh nhi mắc bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Indonesia công bố bệnh nhi thứ năm tử vong do bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Nâng tổng số ca tử vong đã được xác nhận vì căn bệnh này trên toàn cầu lên con số 10.
Tổ chức Y tế Thế giới tiếp tục ghi nhận thêm những ca mắc mới và đang đẩy nhanh các cuộc nghiên cứu về nguyên nhân gây bệnh.
Các trường hợp bệnh nhi mắc viêm gan nêu trên thường có biểu hiện đau bụng, tiêu chảy, nôn mửa và men gan tăng cao rõ rệt.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, bệnh này xảy ra ở trẻ từ 1 tháng tuổi đến 16 tuổi.
Tuy nhiên, phần lớn các bệnh nhân được ghi nhận đến thời điểm hiện tại là trẻ em dưới 5 tuổi.
Báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới vào hôm 23 tháng 4 cho thấy.
Trong số 169 trẻ mắc viêm gan bí ẩn, gần một nửa trẻ dương tính với adenovirus.
Thêm vào đó, tại Anh, nơi có số ca viêm gan bí ẩn được báo cáo nhiều nhất.
Gần đây cũng ghi nhận sự gia tăng đáng kể các trường hợp nhiễm adenovirus trong cộng đồng.
Do vậy, adenovirus hiện là tác nhân được nghi ngờ nhiều nhất gây ra bệnh viêm gan bí ẩn.
Ngoài ra, 70% trẻ em mắc bệnh viêm gan bí ẩn tại Anh sống trong gia đình có nuôi chó.
Hoặc từng tiếp xúc với loài thú cưng này trước khi mắc bệnh.
Chúng tôi thấu hiểu cảm giác lo lắng của các phụ huynh.
Việc trang bị những thông tin về căn bệnh viêm gan bí ẩn là rất quan trọng.
Trước bối cảnh thông tin về căn bệnh còn hạn chế như hiện nay.
Mong rằng các phụ huynh sẽ tỉnh táo trong việc tiếp nhận thông tin.
Các bậc cha mẹ chỉ nên nhận thông tin trên các trang báo chính thống.
Để tránh lo lắng hoang mang gây ảnh hưởng tới con trẻ.